Trước những thông tin về tình trạng phá rừng tự nhiên có chức năng phòng hộ đầu nguồn để phục vụ dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên đang được dư luận đặc biệt quan tâm.
Văn phòng Chính phủ đã có công văn hỏa tốc số 3119 truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, yêu cầu Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên kiểm tra, làm rõ những vấn đề liên quan đến dự án này và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có sai phạm.
Báo cáo kết quả Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Để đảm bảo tính chất thông tin hai chiều, phóng viên truyền hình nhân dân quay trở lại hiện trường hai tiểu khu 310 và 311 và có cuộc gặp gỡ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, lấy ý kiến phản biện của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Hơn 70% diện tích đất tự nhiên của Phú Yên là đất rừng.
Đồi. Nếu như chúng ta không lựa chọn vào vị.

Chúng ta muốn lựa chọn vị trí khác là chúng ta không có.
Vấn đề nằm ở chỗ là chúng ta phải làm nó ở đâu và làm cách nào ít ảnh hưởng tới đời sống dân cư nhất và ít tác động tới môi trường nhất.
Với dự án này trong sự phê duyệt mà được trình bày và chúng tôi đã phê duyệt và chắc chắn chúng tôi sẽ kiểm soát nó.
Thì trước khi thực hiện dự án rừng này, chúng tôi đã cho quay hình toàn bộ diện tích khu rừng, đó như hiện trạng khu rừng.
Thì kể cả thực tế khu rừng đó chỉ có một vạt nhỏ là rừng.
Dày và cái này có thể sẽ chiếu cho mọi người xem.
Chúng tôi dùng flycam để quay.
Còn lại đều đã bị người dân đã phá nát.
Và thực tế rừng là rừng gỗ thưa, rừng thưa cộng với tranh và đế.
Vậy thì việc một rừng thưa tranh và đế đổi với một rừng băng rừng cộng với đồng cỏ có khác gì nhau ở chỗ này?
Cái cột mốc đấy là cột mốc từ ngay cột mốc này trở xuống là đất bán ngập của lòng hồ này.
Đó, cô Long Hồ đó. Đó, cô thủy điện đó.
Còn từ gần mốc này trở về lên á là đất.

Chứ không có nói là rừng này rừng tái sinh của thủy điện đâu, không có đâu.
Lượng rừng này là còn gỗ từ loại 3, loại 4, nhóm 3, nhóm 4.
Liêm này, rồi Trăm này, Kiên Kiên nó cũng vẫn còn.
Cho con cà ná con.
Cái nhóm gỗ mà tương đối là đạt vẫn còn. Gõ. Cụ thơ như là cây quý hiếm là cây ư. Gò gò hả?
Rừng ở đây thì những cái số cây lớn như đây cũng còn rất là nhiều.
Và lại nếu mà cây mà nó cỡ này thì nó cái tuổi của nó phải cỡ 50-60 năm.
Thì cũng có một đôi người dân là khai phá cũng mấy sào đấy là cũng bắt đi tù.
Cũng có một số đi tù ở cái tiểu khu này.
Cụ thể là anh nhớ ai không?
Dạ, em cũng không nhớ tên rõ.
Khá là có hai người đó.
Một người là ở trong.
Thuộc xã Sông Hinh trong kia.
Một người ở xã Đức Bình này.
Tôi sợ cái dự án này dầu làm ạ.
Thì cái bãi quan nó đã có sẵn rồi, tôi sợ.
Sau này cái dự án nó sẽ tiếp tục cái triển khai lại để khai thác lấy vàng.
Thì nó ảnh hưởng tới cái môi trường sống của bà con, của nhân dân ở đây.
Với lại ảnh hưởng xuống cái vùng hạ lưu ở dưới.
Thì tôi đó là một cái lời kêu gọi là nguy hiểm.
Sợ rồi này nó sẽ đi tới cái ảnh hưởng đến môi trường.
Mà người dân đang lo âu như thế.
Nhưng mà riêng cái dự án này chúng tôi đã có ý kiến từ đầu.
Bởi vì đã rừng Phú Yên hết rồi.
Mà động tới rừng á là rất là nhạy cảm.
Thứ hai, tạo điều kiện cho dân tiếp tục phá.
Bây giờ xác định cái đây ấy, rõ ràng là rừng phòng hộ.
Bởi vì nó sát để bảo vệ cái thủy điện này.
Cái hồ thủy điện này là rừng phòng hộ.
Mà rừng phòng hộ là rừng đầu nguồn bất khả xâm phạm.
Để giữ rừng thôi.
Không có cái kiểu mà chuyển đổi mục đích để rồi trồng tái sinh rừng cũng không phải.
Mà trồng cỏ không bao giờ trồng lại rừng được.
Được biết, dự kiến trong tuần tới, Tổng cục Lâm nghiệp sẽ tiến hành thanh tra toàn diện dự án trên trong thời gian 30 ngày.
Chủ yếu tập trung vào việc chuyển mục đích sử dụng 271 hectare rừng tự nhiên tái sinh.
Tại hai tiểu khu 310 và 311 để phục vụ dự án.
Tổng cục Lâm nghiệp đã tham mưu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ xem xét tạm dừng dự án trong thời gian thanh tra.
Điều đáng buồn khiến dư luận bức xúc là sau khi báo giới liên tục phản ánh, dư luận bất bình.
Các bộ ngành liên quan có văn bản gửi cấp có thẩm quyền xem xét lại dự án.
Nhưng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vẫn không có văn bản chỉ đạo dừng ngay việc cắt hạ gỗ củi.
Và cho đến ngày 30 tháng 3, rừng tiếp tục bị đốn ngã sau nhiều ngày trước đó.
Phóng viên còn chứng kiến hai máy múc được khẩn trương đưa vào hiện trường dọn đường để vận chuyển gỗ củi ra khỏi rừng.